Chiều nay, Việt Nam có tổng cộng 81.678 ca mắc, trong đó có 2.141 ca nhập cảnh và 79.537 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 77.967 ca, trong đó có 12.762 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Chiều nay, Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên phá chuyên án bắt một đối tượng có hành vi mua bán.
Thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp. Vào khoảng 15 giờ tại khu vực bản Co Luống, xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Các lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Lò Văn Pọm có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tăng vật gồm 4 bánh heroin có khối lượng khoảng 1,4 kg và 30 túi ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Pọng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng lạ mặt bên kia biên giới.
Đưa về Điện Biên tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Lò Văn Pọm là đối tượng nghiện ma túy lâu năm và đã có nhiều tiền án tiền sự.
Trong khi đó, ba đối tượng cùng tăng vật là 1 kg ma túy dạng đá, 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Cũng vừa bị lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Trường Giang, Trần Trí Nghĩa và Trần Hậu Hiếu.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 1 kg ma túy dạng đá, 2.000 viên hồng phiến.
Một xe ô tô Innova màu đen, 26 triệu đồng tiền mặt, 5 điện thoại di động các loại.
Và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Qua đấu tranh với các đối tượng, được biết từ đầu năm đến nay, đối tượng Nguyễn Trường Giang.
Thường xuyên qua lại khu vực biên giới để mua ma túy về bán cho các điểm bán lẻ ma túy.
Ở các địa bàn huyện Thạch Hà, Can Lộc, Cẩm Xuyên, Lộc Hà và thành phố Hà Tĩnh.
Để kiếm tiền tiêu xài.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, Nguyễn Hoàng Quốc Vương sinh năm 1992.
Trú tại xã Phước Sơn, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đã có hành vi điều khiển xe gắn máy cố ý vượt rào chắn.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín khu vực cầu Móng.
Phường Bảo An, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Phát hiện đối tượng khả nghi, lực lượng chức năng truy đuổi và yêu cầu Vương dừng lại.
Tuy nhiên Vương vẫn tăng tốc và lao xe vào lực lượng chức năng.
Hậu quả làm đồng chí đại úy Tô Văn Lương, cảnh sát khu vực phường Bảo An bị thương và hư hỏng xe.
Hiện công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hoàng Quốc Vương.
Tiến hành các thủ tục kiểm tra y tế và lập hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời qua kiểm tra phát hiện đối tượng Vương dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1962.
Nguyên quyền Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 3 năm 2015, thông qua mối quan hệ quen biết.
Anh Lê Văn Đề đã đến gặp và nhờ Nguyễn Thanh Hải khi đó đang giữ chức vụ Phó Giám đốc Sở Công Thương.
Kiêm Tri cục trưởng Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Hải Dương giúp đỡ để được tuyển vào làm công chức.
Tại Tri cục Quản lý thị trường tỉnh.
Với lời hứa hẹn chạy việc thành công, Hải đã liên tục đưa ra những thông tin không có thật.
Về việc được giao biên chế và quyền ký hợp đồng lao động để anh Đề tin tưởng giao tiền.
Trong thời gian từ tháng 3 năm 2015 đến tháng 8 năm 2019.
Anh Đề đã hai lần chuyển tiền cho Hải với tổng số tiền 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau một thời gian chờ đợi, việc làm chưa có và toàn bộ số tiền đưa cho Hải cũng không được trả lại.
Anh Đề đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Ngoài anh Đề thì Hải cũng nhận tiền để chạy biên chế cho một số trường hợp khác.
Những người này đã gửi đơn tố giác đến cơ quan công an.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.